Lực lượng chức năng đang khẩn trương vào cuộc để điều tra xử lý một vụ đối tượng đã hành hung cụ ông 80 tuổi xảy ra trên địa bàn. Trước đó vào sáng ngày hôm nay tại khu vực ngã tư Đội Cấn Liễu Giai, quận Ba Đình.
Ông Dương Đức Lâm đã bị Phạm Ngọc Lân sinh năm 1974, phường Liễu Giai, hành nghề chạy xe ôm, hành hung chấn thương, phải nhập viện điều trị.
Ngay khi nhận được tin báo, công an phường Cống Vị đã lập tức có mặt để yêu cầu những người có liên quan về trụ sở.
hiện cụ lâm đang được điều trị tại bệnh viện ba trăm năm mươi bốn bị gãy xương sườn và đa chấn thương
Lợi dụng là người có những khiếm khuyết về khả năng nghe và nói.
Nguyễn Văn Toàn, 28 tuổi, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã gây ra nhiều vụ trộm cắp.
Những vụ ban đầu Toàn đã được bỏ qua, tuy nhiên càng về sau mức độ gây án càng nghiêm trọng.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt giam đối với Nguyễn Văn Toàn.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào dạng sáng ngày 8 tháng 11, Toàn mang theo tô vít và kéo để phá khóa một tụ điểm kinh doanh spa.
Tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng để đột nhập trộm cắp tài sản.
Ngay sau đó Toàn đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Toàn cho biết đã thực hiện tổng cộng 3 vụ trộm cắp với số tiền hàng chục triệu đồng.
Và toàn bộ số tiền này, đối tượng khai nhận dùng để ăn chơi tại các tụ điểm giải trí cao cấp tại Đà Nẵng.
vận chuyển thuốc tài sản
Lậu với số lượng lớn, khi bị lực lượng chức năng phát hiện thì để lại tang vật rồi bỏ trốn.
Vụ việc đang được công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong lúc làm nhiệm vụ trên đoạn quốc lộ 1 địa bàn huyện Đức Phổ.
Tổ tuần tra kiểm soát của trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ đã phát hiện xe ô tô 15 chỗ ngồi.
Chạy theo hướng Nam Bắc có dấu hiệu nghi vấn.
Khi bị tổ tuần tra bám theo, ô tô 15 chỗ trên đã bỏ chạy vào một cửa hàng xăng dầu.
Rồi tài xế đã xuống xe bỏ trốn.
Trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ phối hợp với công an huyện Đức Phổ đã kiểm tra xe.
Phát hiện trên xe chở 15 bao thuốc lá lậu không rõ nguồn gốc.
Kiểm tra xe tải xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh về Đắk Nông.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 2 tấn trái cây nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và hiện Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Phước phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước.
Tiến hành kiểm kê và tiêu hủy số hàng lậu nói trên.
Vào chiều ngày 11 tháng 11, đội quản lý thị trường số 7, Cục Quản lý thị trường tỉnh Bình Phước.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Bất ngờ kiểm tra xe tải mang biển kiểm soát 48C 50003 lưu thông từ tp hcm về Đắk Nông.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe hơn 2 tấn trái cây như lựu, táo, hồng, nho, quýt.
Được đựng trong các thùng các tông có ghi chữ Trung Quốc, Hàn Quốc và Mỹ.
Số hàng hóa nói trên đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ hàng là bà Trần Thị Thủy khai nhận toàn bộ số hàng trên được thu mua.
Tại chợ đầu mối tp hcm, sau đó trở về tỉnh Đắk Nông để tiêu thụ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.